Chiều ngày 24 tháng 10 tại đường Phù Đồng Thiên Vương, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến cho hàng loạt xe máy bị nghiền nát, hai trụ điện trung thế bị gãy đổ. Rất may, vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Vào khoảng 15 giờ cùng ngày, chiếc xe tải mang biển kiểm soát 50 LD 16480 chưa rõ danh tính tài xế đang lưu thông theo hướng Phù Đổng Thiên Vương.
Về ngã năm Đại học Đà Lạt thì dừng lại. Khi tài xế cùng phụ xe vừa bước xuống thì bất ngờ chiếc xe tải này trôi tự do khoảng 200 mét.
Đâm vào hàng loạt xe máy dựng bên đường cùng hai trụ điện trung thế rồi bị lật nghiêng.
Tại hiện trường, xe tải chở bia lật nghiêng bên đường, toàn bộ 12 chiếc xe máy dựng bên lề đường bị nghiền nát nằm ngổn ngang.
Hai trụ điện trung thế bị gãy đổ hoàn toàn, rất may chỉ có một người bị thương nhẹ trong vụ tai nạn trên, còn xe tải bị hư hỏng nặng.
Sau khi tai nạn xảy ra, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã có mặt phân luồng, điều tiết giao thông, đồng thời điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.